Hoạt động tín dụng xã hội ngày càng hiệu quả, chất lượng tín dụng đang không ngừng được nâng lên.
Thực chất nợ xấu chỉ còn 0,4%, hiệu quả quản lý tín dụng chính sách tốt hơn so với tín dụng khác.
Đây là con số rất đáng mừng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 15 năm thực hiện tín dụng chính sách xã hội.
giai đoạn từ năm 2002 đến năm hai nghìn mười.
Tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2017, tổng nguồn vốn đạt trên 179.000 tỷ đồng, tăng trên 172.000 tỷ đồng, gấp hơn 25 lần so với khi thành lập.
Cơ cấu nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đã chuyển biến theo hướng tăng nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội tự huy động được.
Ngân sách nhà nước cấp bù lãi suất và nguồn lực tại địa phương, giảm dần nguồn vốn cấp trực tiếp từ ngân sách nhà nước cho các chương trình.
Thể hiện rõ chủ trương đa dạng hóa nguồn lực với phương châm nhà nước, doanh nghiệp và nhân dân cùng làm.
Con số nợ quá hạn thấp đã thể hiện thành công trong quản lý, chất lượng, đối tượng, cán bộ làm tín dụng của ngân hàng chính sách ở cơ sở và địa phương rất tận tâm, tận lực trong công việc.
Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội không ngừng nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ, đồng thời đẩy mạnh công nghệ ứng dụng hiện đại, đa dạng hóa sản phẩm, dịch vụ ngân hàng, tạo thuận lợi nhất để người nghèo tiếp cận tín dụng ngân hàng chính sách xã hội. Ngân hàng Chính sách Xã hội phải kịp thời xem xét, giải quyết các đề xuất kiến nghị một cách chủ động. Và như trên tôi đã nêu một bài học kinh nghiệm là các bộ ngành và các địa phương tạo điều kiện cho ngân hàng chính sách xã hội phát triển ổn định và bền vững. Khẳng định Đảng và Nhà nước luôn đồng hành cùng với người nghèo và các đối tượng chính sách xã hội khác.
Thủ tướng đề nghị các cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục nhận thức sâu sắc hơn về vai trò, vị trí của tín dụng chính sách xã hội trong việc thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo bền vững.
thủ tướng lưu ý cán bộ làm chính sách nhất thiết phải gần dân